Đoàn giám sát Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội đã giám sát tình hình thực hiện các điều ước quốc tế.
Về ứng phó biến đổi khí hậu tại tỉnh Lai Châu.
Theo báo cáo của tỉnh Lai Châu, trong mấy năm gần đây, lũ quét, lũ ống và sạt lở đất.
Đã làm ảnh hưởng nặng nề tới địa phương.
Lai Châu vẫn là tỉnh nghèo nên nguồn lực tài chính đầu tư cho lĩnh vực ứng phó với biến đổi khí hậu.
Chưa đáp ứng được các yêu cầu trong công tác cảnh báo, dự báo và ứng phó với sự cố môi trường và biến đổi khí hậu. Tại buổi làm việc, đoàn Ủy ban đối.
Lai Châu tiếp tục triển khai các cơ chế chính sách đã ban hành về lĩnh vực ứng phó với biến đổi khí hậu.
Ưu tiên các mục tiêu lớn, rút kinh nghiệm, kiến nghị chính phủ để thực hiện có hiệu quả các mục tiêu đặt ra.
Vừa ứng phó với biến đổi khí hậu, vừa góp phần bảo đảm tính mạng và tài sản của nhân dân.